Phương tiện cùng đối tượng để tiếp tục điều tra mở rộng xử lý. Vào chiều qua, Hội đồng định giá và bán đấu giá tài sản tịch thu sung quỹ nhà nước thành phố Quảng Ngãi đã tổ chức tiêu hủy hàng nghìn sản phẩm giả bị các cơ quan chức năng phát hiện và thu giữ trong thời gian vừa qua.
Tại bãi rác xã Nghĩa Kỳ, thành phố Quảng Ngãi, đại diện các cơ quan, ban ngành chức năng tiến hành tiêu hủy hàng nghìn sản phẩm giả gồm son, phấn, sữa Ensure, điện thoại di động, đồng hồ, bút bi, máy tính và thực phẩm thịt bò khô giả không bảo đảm chất lượng.
Đây là số hàng giả, hàng kém chất lượng, không có hóa đơn chứng từ, bị cảnh sát kinh tế công an thành phố Quảng Ngãi và các cơ quan chức năng thành phố Quảng Ngãi phát hiện, xử lý, thu giữ trong thời gian vừa qua.
Dịch lở mồm long móng trên gia súc đã bùng phát vào giữa tháng 6 tại xã Bình Phục, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam và đang có nguy cơ lây lan sang nhiều địa phương khác.
Chính quyền và ngành chức năng ở huyện Thăng Bình đang triển khai các biện pháp để phòng chống, ngăn ngừa dịch bệnh lây lan.
Cùng với việc vệ sinh chuồng trại, tiêu độc môi trường khu vực chăn nuôi bằng vôi bột và phun hóa chất, cán bộ thú y ở huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam còn triển khai tiêm 500 liều vaccine đa tuyếp cho trâu, bò và lợn.
Tuy nhiên, tỷ lệ tiêm phòng trên đàn gia súc ở huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam đạt thấp do người chăn nuôi còn chủ quan khi trâu bò mắc bệnh mới sốt sắng tìm người tiêm phòng.
Hiện nay huyện Thăng Bình đã chỉ đạo các ngành chức năng kiểm tra các hộ chăn nuôi, vận động bà con tiêm phòng đạt tỷ lệ tối thiểu trên 80% tổng đàn.
Tin thế giới, theo Tổng cục Hải quan Trung Quốc, lực lượng cảnh sát nước này đã bắt giữ 21 băng nhóm buôn lậu các sản phẩm thịt đông lạnh tại 14 tỉnh thành phố trên toàn quốc và thu giữ hàng trăm tấn thịt đông lạnh được sản xuất từ những năm 1970 đã thối rữa.
Tổng cục Hải quan Trung Quốc cho biết đã thu hồi được hơn 100.000 tấn thịt đông lạnh đã quá hạn.
Bao gồm thịt gà, thịt bò và thịt lợn, được định giá lên đến 3 tỷ nhân dân tệ, tương đương khoảng 483 triệu đô la Mỹ.
Đây là một trong những vụ buôn lậu thịt lớn nhất từng bị phát hiện ở Hồ Nam, Trung Quốc.
Khi bị bắt giữ, số thịt này đã thối rữa, đang trên đường vận chuyển đến thành phố Trường Sa, tỉnh Hồ Nam, Trung Quốc.
Vụ bắt giữ băng nhóm buôn lậu thịt ở Trường Sa là một phần trong chiến dịch truy quét thịt bẩn tại 14 tỉnh của Hải quan Trung Quốc trong tháng này.
Ít nhất 1.017 người đã thiệt mạng và hàng trăm người khác phải vào bệnh viện sau khi bị say nắng và mất nước ở tỉnh Sindh, miền nam Pakistan trong vòng 6 ngày qua.
Theo báo cáo, có ít nhất 955 người tại thành phố cảng Karachi và 62 người ở các quận huyện khác của tỉnh Sindh thiệt mạng.
Giám đốc trung tâm y tế Jinnah lớn nhất ở Karachi cho biết có ít nhất 212 trường hợp tử vong được xác nhận tại các bệnh viện từ ngày 20 tháng 6.
Trong khi hàng nghìn người khác được điều trị và xuất viện.
Số người chết có thể tiếp tục tăng lên khi một số bệnh nhân đang trong tình trạng nguy kịch tại các đơn vị chăm sóc đặc biệt của bệnh viện.
Được biết, Karachi là khu vực chịu ảnh hưởng nắng nóng nặng nhất của tỉnh với nhiệt độ lên đến 45 độ C, cao nhất trong vòng một thập kỷ qua.
Thêm vào đó, tình trạng mất điện và thiếu nước lâu ngày càng làm cho tình trạng này trở nên trầm trọng hơn.
Quý vị vừa theo dõi bản tin thời sự 120 giây của truyền hình Công an Nhân dân.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin sau.